các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thành phố cũng sẽ giữ lại các bệnh viện dã chiến số 16, 13 và 14, thành lập mô hình bệnh viện dã chiến 3 tầng.
Đây là những nơi đảm bảo tiếp nhận điều trị F0 ở các cấp độ khác nhau, nhẹ, vừa, nặng và cả nguy kịch.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé